Bị cáo Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN từ 12 năm tù đến 13 năm tù.
Tổng hợp với bản án trước đó, hình phạt chung áp dụng đối với bị cáo Đinh La Thăng là 30 năm tù.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Từ 11 đến 12 năm tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và từ 10 đến 11 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt đối với hai tội danh này là từ 21 đến 23 năm tù.
Tổng hợp với các bản án trước đó, hình phạt chung đối với bị cáo Trình Xuân Thanh là tù chung thân.
Sau khi đại diện viện kiểm sát trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Các luật sư bào chữa đã tham gia tranh luận, trình bày các luận cứ nhằm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho thân chủ của mình.
Hôm nay, Công an tỉnh An Giang cho biết các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh vừa phát hiện và bắt giữ 34 đối tượng có quốc tịch Trung Quốc.
Nghi vấn nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và đang tìm cách để xuất cảnh sang Campuchia.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ 15 phút ngày bảy tháng 3, tại khu vực khóm Châu Cuối 1, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Lực lượng công an phát hiện xe ô tô 16 chỗ biển kiểm soát 67B 01268 do tài xế Nguyễn Phương Hùng.

Một nghìn chín trăm tám mươi sáu, chú thành phố Châu Đốc điều khiển, đang chở nhiều đối tượng nghi vấn nhập cảnh trái phép nên dừng xe kiểm tra.
Qua đó đã phát hiện bắt giữ 13 người đều có quốc tịch Trung Quốc, không có giấy tờ xuất nhập cảnh theo quy định.
Tài xế Hùng khai nhận chở thuê 13 người này từ thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang sang thành phố Châu Đốc.
Khi đến khu vực trên, trong lúc đang đợi một người lạ trên xã biên giới Khánh Bình xuống để giao lại và nhận tiền công.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tiếp đó trong các ngày từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 3, lực lượng công an liên tiếp phát hiện 3 vụ.
Phát hiện 21 người đều có quốc tịch Trung Quốc có dấu hiệu nghi vấn xuất nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Hiện các đối tượng có liên quan đang được cách ly tập trung tại trung tâm y tế thành phố Châu Đốc và trạm y tế phường Long Châu.
Vụ việc đang được công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Qua quá trình nắm tình hình địa bàn và đối tượng, vào sáng ngày mười tháng 3.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Cà Mau phối hợp cùng các lực lượng có liên quan đã kiểm tra và bắt quả tang.
Một đối tượng nữ đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực khóm 5, phường 6, thành phố Cà Mau.
Qua đó phát hiện số lượng lớn ma túy.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Thị Thùy Dương, chú phường 2 thành phố Cà Mau.
Tang vật thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Có trọng lượng khoảng 1 kg ma túy đá và 1 viên thuốc lắc.
Khai thác nhanh, Dương khai nhận số tăng vật trên là ma túy đá và thuốc lắc.
Do Dương mang từ tp hcm về Cà Mau.
Trên đường đi thì bị lực lượng công an thành phố Cà Mau phát hiện và bắt giữ cùng tang vật.
Đây là vụ có số lượng ma túy lớn nhất mà lực lượng công an thành phố Cà Mau bắt được từ trước đến nay.
Được biết, Nguyễn Thị Thùy Dương từng có một tiền án về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Bị xử phạt 9 năm tù, chấp hành án xong vào năm 2013.
Vụ việc đang được công an thành phố Cà Mau tiếp tục điều tra.
Một đối tượng đột nhập nhà dân dùng dao khống chế các cháu nhỏ để cướp tài sản, hiếp dâm và dâm ô.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Yaleo, tỉnh Đắk Lắk bắt xử lý.
Đối tượng gây ra các vụ việc trên là cơ sơ Y Pháo ở buôn Hiao 2, xã Ea Hiao, huyện Ea Leo.
Tại cơ quan công an, Cơ sơ Y Pháo khai nhận chạy xe máy đi dò la ở các nhà dân nơi dãy vắng.
Thấy nhà nào có các bé gái.
Ở nhà một mình thì giả vờ vào xin nước uống.
Khi vào được trong nhà, đối tượng dùng dao khống chế, cướp tài sản rồi thực hiện hành vi hiếp dâm, dâm ô các bé gái.
Đối tượng còn dùng điện thoại để quay lại quá trình phạm tội.
Hay xem phim sex này nọ, sau đó lâu lâu cũng nghĩ về ít giao cấu với trẻ em từ 13 đổ lại. Tại vì em biết là tuổi đó là thường thường là nó ít khai với người lớn, ý là vậy. Tại vì lúc em làm á là em cũng biết sai nhưng mà em không nghĩ bị bắt.
Công an xã Ea H'Leo cũng như là lãnh đạo đảng, chính quyền địa phương đã chỉ đạo công an phối hợp với cái đặc đội nghiệp vụ của công an huyện vừa qua là đã bắt được đối tượng này.
Về đã mang lại dư luận, trấn an dư luận trên địa bàn xã.
Bà con nhân dân cảm thấy rất là tin tưởng và vui mừng.
Đối tượng đã được lực lượng công an bắt và đã xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua đây lực lượng công an huyện Ea Leo thông báo đến toàn thể nhân dân trên địa bàn được biết.
Đối với những nhà xa khu dân cư, khu rẫy vắng, nếu có các bé gái, kể cả các bé trai còn nhỏ ở nhà thì nên có người lớn ở nhà.
Tài sản phải có người lớn trông coi.
Bởi vì các cháu nhỏ thì không có khả năng tự vệ cũng như là không có khả năng quản lý tài sản cho gia đình.
Hiện công an huyện Yaleo đã tạm giam đối tượng.
Cơ sơ Y Pháo để tiếp tục mở rộng điều tra, kết thúc vụ án, chuyển truy tố trước pháp luật.
Vụ việc này một lần nữa lại rung lên lời cảnh báo về những tác hại của phim ảnh dâm ô đồi trụy trên mạng internet.
Đang tiêm nhiễm vào một bộ phận thanh thiếu niên hư hỏng hiện nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Trịnh Thị Mỹ Phượng, sinh năm 1987, ngụ phường 5, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Trịnh Thị Mỹ Phượng nguyên là nhân viên tín dụng thuộc Ngân hàng Quốc dân.
Chi nhánh Bạc Liêu. Vào tháng 10 năm 2019, để có tiền đáo hạn ngân hàng, Phượng đã vay của một người dân.
Số tiền 800 triệu đồng. Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền, Trịnh Thị Mỹ Phượng không đáo hạn ngân hàng.
Mà dùng số tiền đó trả nợ và tiêu xài cá nhân. Đối với số tiền 800 triệu đồng đã vay của người dân.
Trịnh Thị Mỹ Phượng cũng không có khả năng chi trả. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Hàng loạt nạn nhân trong nước bị lừa đảo mất tiền do mua bán hàng trên mạng qua hai tài khoản Facebook.
Như Như Phạm và Trinh Trinh. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã vào cuộc làm rõ.
Và tiến hành bắt đối tượng sử dụng công nghệ cao để lừa đảo với thủ đoạn hack Facebook.
Và trao đổi mua bán tiền ảo. Đầu năm 2021, Công

trong năm hai nghìn hai mươi một công an tỉnh quảng ngãi nhận được đơn trình báo của một người dân
bị đối tượng sử dụng tài khoản facebook như như phạm và trinh trinh lừa mua bán hàng trên mạng